Pháp lệnh năm 2024 gồm Luật phòng chống mua bán người sửa đổi, Luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, Luật hóa chất sửa đổi, Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi. Tham dự phiên họp, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thông tin thêm về một số vấn đề của các dự án luật.
Tại phiên thảo luận, đa số các ý kiến đều tán thành với sự cần thiết sửa đổi 4 luật nêu trên để kịp thời thể chế hóa chủ trương của Đảng, khắc phục những hạn chế, bất cập đã được chỉ ra qua tổng kết thi hành các luật, đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Tại phiên thảo luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, đối với dự án luật hóa chất sửa đổi, hiện nay trên thế giới liên quan đến tiền chất sản xuất ma túy, hội nghị Interpol vừa qua cũng đã đề cập và xác định đây là mức nguy hiểm mới của ma túy tổng hợp, gây những tác hại nguy hiểm cho xã hội, rất phức tạp.
Đối với luật phòng chống mua bán người sửa đổi, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết vấn đề mua bán người cũng diễn biến phức tạp, nhất là sau đại dịch COVID-19, tội phạm lợi dụng làn sóng di cư để mua bán người và thực hiện các hành vi phạm tội.

thứ trưởng nguyễn duy ngọc cho biết vấn đề mua bán người và thực hiện các hành vi phạm tội
đối với luật phòng chống mua bán người thứ trưởng nguyễn duy ngọc cho biết vấn đề mua bán người và thực hiện các hành vi phạm tội

Giấu nguồn tiền buôn lậu đường và trốn thuế. Hội đồng xét xử còn tuyên phạt bổ sung đối với Hạnh, Võ và Sang mỗi bị cáo 100 triệu đồng, buộc Hạnh giao nộp lại số tiền trốn thuế cho ngân sách nhà nước là hơn 755 tỷ đồng. Các bị cáo Võ, Sang giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 4,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc phụ huynh chặn đường đánh học sinh, vào lúc 20 h 30 phút tối ngày hôm nay, ông Nguyễn Đăng Vinh, Chủ tịch UBND huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vào chiều ngày hôm nay đã có kết quả giám định tỷ lệ thương tật của cháu Lâm Gia Khiêm là 12.
Sau khi có kết quả này, UBND huyện Tư Nghĩa đã chỉ đạo công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện khẩn trương hoàn tất thủ tục hồ sơ ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Phan Thượng Mỹ, 44 tuổi, ở tổ 1 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và lệnh bắt giữ được thực hiện vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm nay.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút trưa ngày hôm nay, cháu Lâm Gia Khiêm 14 tuổi, lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn La Hà, tan học và đi xe đạp về nhà.
Khi cách cổng trường trung học cơ sở thị trấn La Hà khoảng 800 mét thì đã gặp ông Phan Thượng Mỹ, phụ huynh của một bạn học sinh cùng lớp với cháu Khiêm.
Theo camera của người dân ghi lại toàn bộ vụ việc, ông Mỹ và cháu Khiêm dừng lại nói chuyện khoảng 30 giây.
Sau đó ông Mỹ đã lao đến đánh cháu Khiêm phản kháng thì ông Mỹ đánh nặng hơn và hầu như là toàn đánh vào vị trí hiểm trên cơ thể như đầu, gáy, bụng.
Đánh xong, ông Mỹ bỏ đi, còn cháu Khiêm được người thân đưa đến trung tâm y tế huyện Tư Nghĩa điều trị.
Sau đó cháu được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Bác sĩ kết luận cháu Khiêm bị sưng đau nhiều vùng đầu mặt, nôn ói, xây sát ở hai vai do bị đánh.
Chẩn đoán cháu bị tổn thương nội sọ, đã chuyển đến khoa ngoại thần kinh để điều trị.
Sau đó tiếp tục điều trị tại nhà.
Nguyên nhân ban đầu được cho là giữa hai nam sinh đã xảy ra mâu thuẫn vì chuyện mất máy tính cá nhân.